Để góp phần củng cố xây dựng địa bàn biên giới vững mạnh, những năm qua, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã tăng cường đưa nhiều đảng viên, cán bộ biên phòng xuống cơ sở tham gia sinh hoạt tại một số chi bộ bản ở các xã biên giới.
Việc làm này đã thực sự mang lại hiệu quả, qua đó góp phần xây dựng và củng cố hệ thống chính trị ở các xã biên giới, đồng thời giúp dân tộc thiểu số phía Tây Quảng Bình phát triển kinh tế xã hội, ổn định đời sống, ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân tại Quảng Bình.
Trước đây gia đình anh Hồ Tem gặp nhiều khó khăn khi chỉ biết dựa vào rừng để kiếm sống.
Bây giờ nhờ sự quan tâm giúp đỡ kịp thời của cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Làng Ho trong việc hỗ trợ cây giống, con giống.
Cũng như hướng dẫn kỹ thuật chăn nuôi, trồng trọt, vợ chồng anh đã tự biết trồng trọt chăn nuôi để phát triển kinh tế.
Người Bru Vân Kiều ở bản được cán bộ đồn biên phòng làng Ho giúp đỡ rất nhiều.
Từ làm nhà, tặng con giống, hướng dẫn cách chăm sóc, hướng dẫn cách ăn ở hợp vệ sinh. Đồng bào cảm ơn bộ đội biên phòng nhiều lắm.
Năm 2018, đồn biên phòng Làng Ho ban hành đề án tăng cường đảng viên cán bộ biên phòng tham gia sinh hoạt tại một số tri bộ bản.
Thuộc các xã biên giới với vai trò là phó bí thư tri bộ. Đến nay đã có 7 cán bộ được tăng cường về các tri bộ bản tại hai xã Lâm Thủy và Kim Thủy.
Với trách nhiệm của mình, các phó bí thư tri bộ bản là bộ đội biên phòng đã tích cực nghiên cứu, nâng cao nghiệp vụ công tác đảng.
Bám nắm địa bàn để tham mưu kịp thời cho cấp ủy, ban hành các nghị quyết sát đúng với điều kiện thực tế của các bản.
Đời sống bà con là rất đổi thay khi biên phòng đã lên trong chi bộ Chụt Mụt là phát triển kinh tế cho đời bà con.

Của Đảng, nâng cao phát triển kinh tế các hộ gia đình, các bản đặc biệt khó khăn. Có thể thấy việc tăng cường đảng viên bộ đội biên phòng tham gia sinh hoạt tại một số chi bộ bản thuộc các xã biên giới đã phát huy hiệu quả.
Các cán bộ tăng cường đã không ngại khó khăn, vất vả, bám sát địa bàn cơ sở, sát cánh cùng với đồng bào các dân tộc vươn lên trong hành trình xóa đói giảm nghèo nơi miền Tây Tổ quốc.